Chào buổi sáng và xin cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm cùng chúng tôi để cập nhật các tin tức mới nhất trong chương trình An ninh ngày mới.
Vâng thưa quý vị, ngày hôm nay kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân, ngày 12 tháng 7 năm 1946, ngày 12 tháng 7 năm 2020.
Trong suốt lịch sử 74 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, dưới sự lãnh đạo của Đảng, trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Lớp lớp các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân đã không quản ngại khó khăn gian khổ, hiểm nguy, thầm lặng chiến đấu hy sinh.
Một lòng tận trung với nước, tận hiếu với dân, với lý tưởng cao đẹp, chỉ biết còn Đảng thì còn mình, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thời gian tới, đất nước ta bước vào thời kỳ phát triển mới trong bối cảnh tình hình thế giới khu vực có nhiều diễn biến phức tạp.
Trong bối cảnh đó thì nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia đặt ra rất nặng nề, đòi hỏi lực lượng an ninh nhân dân cần quán triệt sâu sắc.
Và thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 51 của Bộ Chính trị về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia, tiếp tục đổi mới tư duy nghiệp vụ.
Các biện pháp công tác, nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp đảm bảo an ninh, lợi ích quốc gia.
Giữ vững chủ quyền biển đảo, xử lý tốt các vấn đề đối nội đối ngoại, phát huy vai trò nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm, bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ nhân dân.
Thưa quý vị, ra đời đúng thời điểm cao trào của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Và được giao trọng trách đấu tranh chống phản cách mạng, bảo vệ Đảng và nhân dân.
Lực lượng an ninh nhân dân đã thầm lặng lập nhiều chiến công, làm rạng rỡ trang sử vẻ vang của ngành công an nhân dân.
Nhân kỷ niệm ngày truyền thống của lực lượng an ninh nhân dân ngày 12 tháng 7 năm 1946, ngày 12 tháng 7 năm 2020.
Mời quý vị cùng đến với câu chuyện của những chiến sĩ an ninh đã chi viện cho chiến trường miền Nam, góp phần giải phóng đất nước.
Để qua đó chúng ta cùng cảm nhận sâu sắc hơn.
Về ý chí quyết tâm đánh giặc và tinh thần tận trung với Đảng, tận hiếu với dân đã trở thành truyền thống của lực lượng an ninh nhân dân.
Đó là những dòng thư chan chứa tình cảm gia đình thủy chung sắc son.
Nhưng cũng đầy ý chí quyết tâm đánh giặc cứu nước.
Mà Thiếu tướng Phan Văn Lai.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân viết gửi cho người vợ của mình.
Khi đó ông tham gia chi viện chiến trường miền Nam và được giao nhiệm vụ Phó Bí thư Đảng ủy, Chánh Văn phòng Ban An ninh khu Trị Thiên Huế.
Bắt đầu từ năm 62 phát động một cái cuộc vận động chính trị rất là rộng lớn ở trong toàn miền Bắc.
Để động viên cán bộ tình nguyện để vào miền Nam để chiến đấu.
Cả cái đơn vị ấy, tất cả anh em nói chung.
Hầu hết là đều làm đơn hết.
Nhưng mà phải chọn những người mà đã được tôi luyện ở trong cái kháng chiến chống Pháp.
Mà nhất là những người đã từng hoạt động trong hậu địch của thời chống Pháp.
Lúc bây giờ tôi cũng đã có ba con rồi.
Mà cũng làm một cái lãnh đạo phòng của một cái công an tỉnh rồi.
Nhưng mà vẫn thấy cái trách nhiệm của mình.
Thiếu tướng Phan Văn Lai là một trong số hơn 11 cán bộ chiến sĩ công an chi viện cho an ninh miền Nam.
Với tinh thần xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước.
Cuối năm 1967, chiến trường miền Nam bước vào thời kỳ vô cùng khốc liệt.
Mỹ, Ngụy phát động hàng loạt chiến dịch với quy mô lớn.
Đòi hỏi rất lớn sự chi viện của người và của từ hậu phương miền Bắc.
Phòng trinh sát bảo vệ nội bộ Công an thành phố Hà Nội có 7 đồng chí xung phong đi bê.
Gần đến ngày lên đường, có một đồng chí vì lý do sức khỏe không thể đi. Đại tá Nguyễn Ích Trung.
khi đó ba mươi sáu đồng chí xung phong đi bê
Sáu tuổi, mặc dù đang là thương binh, liền xung phong vào chiến trường.
Và trong ký ức của ông, lực lượng an ninh nhân dân đi đến đâu cũng luôn gắn bó máu thịt với nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ, dựa vào dân để công tác chiến đấu.
Thế tôi vào miền Nam thì nói thật rằng thì nếu mà không có dân.
Mà dân miền Nam phải nói rằng họ rất là nhiệt tình cách mạng.
Họ rất quý cán bộ miền Bắc vào.
Ví dụ đi công tác ấy, thì người ta cũng hướng dẫn cầm cái cây to để đi ở những cái khoảng trống ấy.
Nhưng mà khi thấy máy bay trực thăng ngồi như cũng phải rung rung cái cây.
Để như là cái cây nó có gió.
Thế rồi thì xuống hầm thế nào. Rồi.
Thế còn chúng tôi thì kinh nghiệm từ miền Bắc là hoạt động địch hậu rồi.
Cho nên hôm nay đã hoạt động ở làng này thì tối di chuyển sang làng khác luôn.
Với sự đùm bọc giúp đỡ của nhân dân, lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và ngành công an.
Những chiến sĩ an ninh như Thiếu tướng Phan Văn Lai, Đại tá Nguyễn Ích Trung.
Đã cùng với lực lượng an ninh miền Nam thực hiện những nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Làm nòng cốt trong cuộc đấu tranh phản cách mạng.
Tiến hành bóc gỡ nhiều tổ chức phản động, bảo vệ Đảng, chính quyền và thành quả cách mạng.
11.000 cán bộ chiến sĩ của công an miền Bắc đã chi viện cho an ninh miền Nam.
Cùng với hàng vạn cán bộ chiến sĩ của an ninh miền Nam.
Thì đã tổ chức đánh địch, tấn công địch trên.
Tất cả các mặt trận lần lượt làm thất bại các chiến lược và các kế hoạch chiến tranh thâm hiểm của Mỹ ngụy.
Và đặc biệt đó là các kế hoạch chiến tranh tình báo gián điệp.
Rồi các cái kế hoạch bình định của Phượng Hoàng của Mỹ Ngụy trong cái thời kỳ chiến tranh ở miền Nam.
Sau 21 năm trường kỳ kháng chiến, miền Nam hoàn toàn giải phóng.
Bắc Nam liền một giải.
Thắng lợi đó có sự đóng góp to lớn của những chiến sĩ an ninh.
Và đó cũng là nền tảng để trong các cuộc kháng chiến sau này.
Lực lượng an ninh nhân dân tiếp tục cống hiến trí tuệ, sức lực, xương máu và cả sinh mạng của mình.
Lập nhiều chiến công kỳ tích trên mặt trận đấu tranh chống phản cách mạng.
Làm rạng rỡ thêm trang sử vẻ vang của dân tộc Việt Nam.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt ba bị cáo.
Gồm Trần Thị Mai 11 năm tù, Trần Thị Cúc 6 năm tù và Mai Thị Du 1 năm tù cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2016 đến tháng 9 năm 2017.
Bị cáo Mai cùng với Cúc và Du đã lập nhiều phiếu nhập hàng khống, chiếm đoạt tiền của chị Nguyễn Thị Hường.
Trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Mai còn nhờ chị ruột là bị cáo của Cúc viết phiếu.
Để cùng nhằm mục đích chiếm đoạt 1 tỷ 971 triệu đồng của chị Hường.
Tiếp đó Mai đã nhờ Dư là người làm thuê lập khống phiếu nhập hàng bao bì phế liệu đưa cho chị Hường.
Để chiếm đoạt số tiền hơn 400 triệu đồng.
Vì hám lợi, cả Cúc và Du đã giúp cho Mai chiếm đoạt của chị Hường tổng số tiền hơn 2 tỷ 300 triệu đồng.
An phường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định nhận tin báo về việc xảy ra vụ tấn.

Theo trình bày của bị hại là anh Phạm Minh Tiến, sau khi đi làm về phòng trọ thì phát hiện chiếc laptop trị giá là 11 triệu đồng bị mất.
Sau khi nắm sơ bộ thông tin từ người bị hại, công an phường Nguyễn Văn Cử thành phố Quy Nhơn tiến hành kiểm tra hiện trường, đồng thời tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để xác định hướng di chuyển của đối tượng.
Qua trích xuất hình ảnh từ camera giám sát của các hộ dân ở xung quanh khu vực hiện trường trong khoảng thời gian xảy ra vụ mất trộm, cảnh sát khu vực xác định đối tượng nghi vấn là một người phụ nữ điều khiển xe máy màu đỏ.
Từ thông tin quan trọng trên, cảnh sát khu vực đã tiến hành truy tìm và đến 17 giờ cùng ngày đã phát hiện mời đối tượng nghi vấn về trụ sở để làm việc.
Sau hơn một tiếng đồng hồ kiên trì đấu tranh với các chứng cứ đã thu thập được, đối tượng Trần Thị Thu Hiền sinh năm 1990, trú tại phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn đã cúi đầu nhận tội.
Một điểm đá gà ăn tiền quy mô lớn vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Triệt xóa thành công, bắt giữ 14 đối tượng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Vào khoảng 15 h ngày mười tháng 7, qua tin báo của quần chúng, cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang 14 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại khu đất trống trên địa bàn phường 2 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Trọ cố thủ bên trong. Phòng trọ bốc khói khiến nhiều người sống chung dãy khiếp sợ, nháo nhào bỏ chạy.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt để phá cửa vào trong mới khống chế được đối tượng.
Được biết thời gian gần đây, anh Trường thường có những biểu hiện lạ và cho rằng mình đang bị theo dõi.
Cũng trong ngày 11 tháng 7 tại Bình Dương, vụ cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên NAP.
Đã được lực lượng chức năng khống chế, nhưng một phần nhà xưởng của công ty rộng khoảng 3.000 m hai này đã bị cháy rụi.
Khoảng gần 10 giờ cùng ngày, khói bất ngờ bốc lên tại khu nhà xưởng của công ty.
Nhiều công nhân có mặt tại đây hô hoáng dập lửa nhưng bất thành.
Do nhà xưởng công ty này chứa nhiều chất dễ cháy như nệm mút nên ngọn lửa lan nhanh rồi bùng phát dữ dội.
Các công nhân có mặt tại công ty nhanh chóng di dời những tài sản có giá trị ra bên ngoài.
Các công ty kế bên và người dân ở khu dân cư gần đó cũng chủ động di chuyển đồ đạc vì sợ lửa cháy lan.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương và công an thị xã Bến Cát.
Đã huy động 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường dập lửa.
Sau gần một giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng nhiều tài sản có giá trị bị lửa thiêu rụi.
Chuyển sang một số tin tức tại miền Tây Nam Bộ.
Thưa quý vị, trên đường đi chợ về thì bà Huỳnh Thị Tuyết, 70 tuổi.
Ngụ xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang, nảy sinh ý định vào tiệm vàng lợi dụng sơ hở để lấy trộm.
Nhưng chưa kịp tẩu thoát thì bị chủ tiệm vàng phát hiện bắt giữ, giao cho cơ quan công an xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang cho biết đã hoàn tất hồ sơ.
Chuyển viện kiểm sát đề nghị truy tố Huỳnh Thị Tuyết về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 11 tháng 4 năm 2020, trên đường đi chợ về.
Bà Tuyết nảy sinh ý định giả đò vào mua vàng để lấy trộm.
Sau đó bà ta ghé vào tiệm vàng Vũ Quyền ở ấp Vàm Răng, xã Sơn Kiên, huyện Hòn Đất.
Nói với chủ tiệm cần mua một bộ vòng xi men bằng vàng 18 carat.
Nên chị Hồ Lệ Quyên là chủ tiệm vàng đã lấy hai bộ gồm 14 chiếc vòng xi men bằng vàng 18 carat cho bà Tuyết xem.
Lợi dụng lúc chị Quyên đeo vòng vào tay trái của mình để thử.
Bà Tuyết đã dùng tay phải lấy trộm hai chiếc vòng giấu vào người.
Rồi sau đó nói là không đủ tiền mua định tẩu thoát, nhưng khi kiểm tra phát hiện bị mất hai chiếc vòng.
Nên chủ tiệm đã tạm giữ Tuyết, đồng thời trích xuất camera và phát hiện.
Tuyết là người lấy trộm nên đã báo lực lượng công an xuống giải quyết vụ việc.
Tại cơ quan công an, người phụ nữ 70 tuổi này đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Còn công an phường 2 thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đơn vị này vừa tổ chức trao trả chiếc túi cho người bị đánh rơi.
Chiếc túi được bà Đỗ Thị Mỹ Ngọc sinh năm 1968, ngụ khóm Hòa Khánh, phường 2, thành phố Sa Đéc nhặt được.
Mang đến giao cho lực lượng công an. Bên trong chiếc túi có tiền và nhiều tài sản khác.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 24 tháng 6 năm 2020, bà Đỗ Thị Mỹ Ngọc trong khi đang đợi tại nhà chờ xe buýt.
Trước chợ Sa Đéc trên đường Nguyễn Sinh Sắc, khóm 1 phường 2 thành phố Sa Đéc.
Thì phát hiện một chiếc túi màu hồng nằm trên đường, bên trong có 3.350.000 đồng.
Bốn tờ tiền nước ngoài, một thẻ ngân hàng ATM và một số đồ dùng cá nhân khác.
Nên bà Ngọc liền đem đến công an phường 2 thành phố Sa Đéc trình báo sự việc.
Qua tiếp nhận thông tin, công an phường 2 thành phố Sa Đéc đã nhanh chóng xác minh.
Liên hệ được với người bị đánh rơi là chị Lâm Trúc Linh, sinh năm 1990, ngụ khóm 2, phường Hộ Phòng.
Thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu nên đã làm thủ tục trao trả tài sản trên cho chị Linh.
Hành động cao đẹp của bà Ngọc đã nhận được sự trân trọng từ phía các cán bộ chiến sĩ công an phường, đồng thời rất đáng được người dân ở thành phố Sa Đéc học tập và.
Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, sau khi cầu sắt Bình Lợi 118 năm tuổi được tháo bỏ.
Đã mở ra cơ hội cho phát triển kinh tế giao thương đường thủy.
Trong bối cảnh ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, ngành du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng tìm cho mình.
Những hướng đi mới nhằm kích cầu trở lại.
Du lịch đường sông chính là giải pháp lưỡng toàn, vừa giảm gánh nặng ủng tắc đường bộ.
Vừa mang lại trải nghiệm mới lạ cho khách du lịch.
Tuyến du lịch bằng đường thủy trên sông Sài Gòn từ bến Bạch Đằng đi qua địa phận Bình Dương.
Tới địa đạo Củ Chi vừa được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm và công ty Greenline BP cho ra mắt.
Toàn tuyến có chiều dài 78 km, thời gian di chuyển là 120 phút.
Việc mở mới tuyến du lịch này còn có ý nghĩa đặc biệt là giới thiệu địa danh địa đạo Củ Chi.
Địa danh văn hóa lịch sử tự hào của thành phố mang tên Bác tới đông đảo du khách trong và ngoài nước.
Thông qua lộ trình hoàn toàn khác biệt.
trong bối cảnh tìm hướng đi cho khôi phục ngành du lịch sau ảnh hưởng covid mười chín
Du lịch đường sông chính là điểm sáng.

Rào cản do hạn chế chiều cao tỉnh không của cầu sắt Bình Lợi cũ đã được tháo dỡ.
Có thể thấy đây cũng chính là thời điểm thích hợp nhất để phát triển giao thông đường thủy.
Không chỉ riêng về du lịch và cả về phát triển kinh tế.
Khoảng cao tỉnh 0 trên 7 m của cầu Bình Lợi mới đảm bảo cho các phương tiện tàu thuyền.
Xà lan qua lại. Từ đó giao thông đường thủy mở ra sẽ giúp giảm áp lực cho giao thông đường bộ.
Thưa quý vị, sinh hoạt sân khấu tại thành phố Hồ Chí Minh trong tuần này sôi động.
Bởi quyết định tái dựng kịch bản ăn khách cộng đồng.
Vở diễn này có thành tích 8 năm diễn liên tục. Cầu Đồng đã mang lại tiếng vang cho nhiều nghệ sĩ tham gia.
Cũng như góp phần tạo nên dấu ấn cho sân khấu IDECAF trong hơn 22 năm hình thành và hoạt động.
Vở kịch lấy bối cảnh một gia đình thầy phán.
Vào năm 1927, sự xào xáo bất ổn ập đến khi một nhân vật tự xưng là Cậu Đồng lấy lòng tin.
Của thầy phán cũng như bà nội để nghiễm nhiên được ưu ái trong nhà. Chiêu thức để thành công của cậu đồng.
Là nhờ đánh vào tâm lý mê tín dị đoan của gia chủ, cùng các chiêu trò đồng cốt nhằm thuyết phục.
Tuyệt đối hai người trụ cột trong nhà phải làm theo ý đồ của mình. Kịch bản này được cảm tác từ vở.
Hài kịch Le Tartuffe của Pháp và lần đầu giới thiệu đến công chúng thành phố Hồ Chí Minh vào năm 1900.
Ngay lập tức với một điệu nghệ thuật đã tìm đến sân khấu, tạo nên một hiện tượng cho kịch nói phía.
Nam lúc bấy giờ. Hơn 600 suất diễn đã phục vụ cho khán giả chỉ trong hơn 2 năm, đồng thời vai diễn.
Cậu Đồng đã trở thành điểm sáng trong gia tài nghệ thuật của nghệ sĩ ưu tú Thành Lộc. Lần dàn dựng.
Cậu Đồng nằm trong chiến lược sắp tới của sân khấu IDECAF, tái diễn loạt kịch bản hit ăn khách trong.
Hơn 22 năm hình thành. Bản dựng năm 2020 do đạo diễn Vũ Minh thực hiện, có sự góp mặt của nghệ sĩ ưu.
Tú Thành Lộc, nghệ sĩ ưu tú Hữu Châu, nghệ sĩ Hoàng Trinh, Hương Giang, Kim Duyên và các gương mặt trẻ khác.
Bản tin tiếp tục với các tin tức giao thông cập nhật. Mới đây, tổng thầu EPC dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Công ty hữu hạn tập đoàn Cục 6 Đường sắt Trung Quốc cho biết dự án đang trong giai đoạn nghiệm thu các.
Hạng mục công trình. Dự kiến trong tháng 7 này các hạng mục dự án được nghiệm thu xong, sau đó tổng thầu.
Sẽ được thanh toán kinh phí theo quy định của hợp đồng. Dự án vận hành thử toàn hệ thống 20 ngày.
Trong thời gian này, chủ đầu tư sẽ mời hội đồng nghiệm thu nhà nước vào đánh giá. Trong quy trình tiếp theo.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ nghiệm thu và bàn giao dự án cho thành phố Hà Nội. Hiện 31 chuyên gia của tổng thầu.
Trung Quốc sang Việt Nam sau dịch Covid 19 đã hoàn tất cách ly trở lại dự án làm việc, trong đó hàng ngày.
Phối hợp với Ban Quản lý Dự án Đường sắt Bộ Giao thông Vận tải làm công tác nghiệm thu, số còn lại kiểm tra.
Vận hành các hạng mục ở hiện trường. Nếu các công việc diễn ra đúng kế hoạch, cuối năm 2020, dự án đủ điều kiện.
Đưa vào vận hành khai thác.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại đèo Ngọc Vin ở xã Rờ Cơi, huyện Sa Thầy, làm 5 người tử vong.
Và 35 người khác bị thương. Sở Giao thông Vận tải tỉnh Kon Tum vào trưa ngày 11 tháng 7 cho biết là xe khách đã chạy sai lộ trình.
Cụ thể, xe khách của nhà xe Minh Thắng đăng ký chạy hướng Thanh Hóa và thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên, khi tới huyện Ngọc Hồi, Kon Tum.
Xe đã theo quốc lộ 14C vào huyện Ia H'rai.
Khi đến địa điểm trên thì bị tai nạn giao thông. Theo Sở Giao thông Vận tải Con Tum, việc đi theo tuyến quốc lộ 14C là không đúng.
Tuyến đường 14C trên đang thi công, chưa đưa vào lộ trình cho phép xe khách liên tỉnh khai thác.
Theo người dân, đây không phải là lần đầu tiên xe khách của nhà xe Minh Thắng đi vào tuyến đường này.
Xử lý xe khách vi phạm trật tự an toàn giao thông không phải là mới, tuy nhiên thì điều đáng nói là mặc dù công tác kiểm tra xử phạt.
Vẫn được lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông vận tải.
Thực hiện thường xuyên và liên tục nhưng vi phạm vẫn tiếp tục tái diễn ngay khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Vậy nguyên nhân là do đâu? Giải pháp nào để chấn chỉnh thực trạng nhức nhối này?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây.
Chiếc xe khách này ngang nhiên đỗ dừng bốc xếp hàng hóa, đón trả khách sai quy định trên tuyến đường Phạm Hùng.
Đoạn trước cổng bến xe Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm.
Tất cả hành vi vi phạm đều đã bị lực lượng chức năng ghi lại bằng hình ảnh và thông báo cho chốt cảnh sát giao thông phía trên dừng xe xử lý.
Trước bằng chứng thuyết phục, lái xe đã phải chấp nhận ký vào biên bản xử phạt.
Nhưng điều đáng nói ở đây lại không phải là chiếc biên bản duy nhất lái xe đã bị xử phạt trong tháng.
Em bị nhiều biên bản Hà Nội rồi chạy từ Hà Nội về Quảng Ninh, từ Quảng Ninh lên qua các tỉnh từ Quảng Ninh này, Hải Dương này, rồi Bắc Ninh này.
Rồi nên Hà Nội là bị lập rất nhiều biên bản.
Biết là không đúng pháp luật nhưng mà không đón khách thì không lấy gì ra để chi phí.
Nên là bọn em là có là vẫn đón.
Trên tuyến địa bàn nó rộng nên là không thể đảm bảo lúc nào cũng duy trì tại một vị trí cố định.
Nên là đối với những người điều khiển xe khách dễ lợi dụng vào việc đấy.
Khi mà vắng bóng lực chức năng sẽ tranh thủ việc dừng đỗ đón trả khách không đúng quy định.
Nguyên nhân thì đã được chỉ ra.
Từ khi bến xe Mỹ Đình bị điều chuyển hơn 400 lượt xe.
Về các bến phía Nam và nước ngầm, lượng khách đã giảm mạnh.
Bên cạnh đó, sự cạnh tranh của các phương tiện xe limousine, xe hợp đồng trá hình.
Đã khiến cho nhiều doanh nghiệp vận tải rơi vào cảnh lao đao.
Dẫn đến biết mình sai nhưng vẫn phải cố tình vi phạm.
Hầu hết là mọi người được việc của mình.
Mọi người tranh thủ cái việc là ra ngoài bến để đón trả khách.
Hành khách cứ chạy băng ra chạy vào để dừng đỗ đón trả khách.
Sai quy định, thứ nhất là gây nguy hiểm trực tiếp cho hành khách.
Thứ hai là gây nguy hiểm cho các phương tiện xe tham gia giao thông trên đường.
Và cái việc xe dừng đỗ trả khách cũng gây ra một nguy cơ tiềm ẩn.
Cái việc là sẽ giảm tăng ùn tắc giao thông.
Mỗi năm chỉ tính riêng lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tp Hà Nội đã tiến hành xử phạt hàng nghìn trường hợp xe khách vi phạm.
Các quy định về kinh doanh vận tải.
Thậm chí doanh nghiệp vi phạm nhiều lần đã có hình thức xử lý tăng nặng hơn.
Như kiến nghị đình tài, cắt lốt.
Tuy nhiên thì theo lực lượng chức năng, nếu cơ quan quản lý không có biện pháp căn cơ.
Chính sách điều chỉnh hợp lý cho các doanh nghiệp kinh doanh vận tải hành khách.
Mà cứ trông chờ vào việc xử lý của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì chắc chắn vi phạm không thể xử lý rứt điểm.
Có hay chăng chỉ là phát sinh thêm những chiêu trò đối phó.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Sơn La.
Vừa phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Tổ chức chương trình Hành trình đỏ kết nối dòng máu Việt.
Với chủ đề Ngày hội hiến máu giọt hồng yêu thương.
Năm 2020 là năm thứ năm tỉnh Sơn La tham gia chương trình Hành trình đỏ.
Trong những năm qua, lượng máu tiếp nhận luôn vượt kế hoạch.
Tính từ năm 2013 đến nay, tỉnh Sơn La đã tuyên truyền vận động hơn 40.000 lượt người.
Tham gia khám sàng lọc xét nghiệm hiến trên 20 đơn vị máu.
Tại ngày hội hiến máu Giọt hồng yêu thương.
Đã có gần 1.000 người tham gia hiến máu.
Trong đó lực lượng công an Sơn La có hơn 200 cán bộ chiến sĩ tham gia.
Trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 7 vừa qua, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Phối hợp với Ban dân vận tỉnh Quảng Nam cùng các nhà đồng hành tổ chức.
Chuỗi hoạt động ý nghĩa trong chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Đây là hoạt động được tổ chức thường niên nhằm tuyên truyền và kết hợp công tác dân vận.
Của lực lượng cảnh sát biển, từ đó nâng cao nhận thức về.

Vai trò biển đảo của Tổ quốc cho bà con ngư dân.
Và tiếp thêm động lực để họ tiếp tục vươn khơi bám biển.
Tại hội trường Ủy ban Nhân dân xã đảo Tân Hiệp, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Hàng trăm ngư dân đã có mặt từ bao giờ.
Khi được tin các cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát biển đến thăm và tặng quà.
Ai nấy đều phấn khởi.
Trong dịp này, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã trao tặng 500 lá cờ Tổ quốc.
hai mươi túi cấp cư
Cứu cho ngư dân xã đảo.
Với họ, hình ảnh lá cờ Tổ quốc phấp phới tung bay trên nền trời giữa biển khơi.
Luôn là niềm kiêu hãnh, tự hào.

hai mươi xuất học bổng mười xe đạp một trăm linh bộ quần áo và hai trăm hai mươi tám cặp sách

cùng với đó là chương trình em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu em yêu
Biển đảo quê hương được tổ chức lồng ghép, thu hút sự quan tâm của các học sinh toàn trường.
Từ đó giáo dục tình yêu, nhận thức về biển đảo cho các em ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Các em rất hào hứng vì ở xã đảo nên cái sân chơi của các em còn rất ít.
Nên đây giống như một cái sân chơi của các em.
Đồng thời thì chị thấy qua hoạt động này thì cũng giáo dục cho các em rất là nhiều.
Về tình yêu biển đảo cũng như ý thức về chủ quyền biển đảo.
Chúng tôi rất vui mừng.
Khi được đón đoàn của cảnh sát biển ra giao lưu cũng như là có những cái chương trình rất là thiết thực.
Cho người dân xã đảo, đặc biệt là chương trình tặng lá cờ và những cái phương tiện xe cấp cứu cho ngư dân.
Thì nó làm góp phần làm cho nhân dân vững tin, tin tưởng vào cái, đặc biệt là cái việc bám đảo, bám biển.
Để bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Và trong tương lai thì chúng tôi mong muốn những hoạt động này sẽ hướng về xã đảo nhiều hơn nữa.
Những hoạt động cụ thể thiết thực.
Trải qua 4 năm phát động, chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Không chỉ giúp ngư dân vững tin bám biển, giữ gìn an ninh chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Mà còn thắt chặt tình đoàn kết quân dân.
Thưa quý vị và các bạn, với mong muốn giúp đỡ phần nào những người có hoàn cảnh khó khăn.
Để họ giảm bớt đi một phần chi phí dù là nhỏ nhoi.
Nhóm bạn gồm những chàng trai tuổi đời còn rất trẻ lại lập nghiệp tại thành phố Đà Nẵng.
Bà nghề cắt tóc đã tổ chức cắt tóc nam miễn phí trong hai buổi trong tuần.
Tại các điểm công cộng để bất cứ ai cũng có thể ghé đến sửa sang mái tóc mà không mất tiền.
Vâng, hãy cùng gặp gỡ nhóm bạn trẻ này với hành động ý nghĩa ấy trong tiểu mục Sống đẹp ngay sau.
Mọi người đều đang đi làm cắt tóc, đều nằm ở độ tuổi từ 25 đổ lại.
Bắt đầu từ 2 tháng này em cắt quanh thành phố để giúp đỡ mọi người, giúp đỡ những chú xe ôm, bốc vác.
Và những người có hoàn cảnh khó khăn để bớt một khoản chi phí cho mọi người.
Hiện tại em đang có một điểm cố định tại ngã ba Xô Viết Nghệ Tĩnh và Xuân Thủy.
Còn vào thứ tư thì em sẽ đi xem thử những cái nơi nào có những người xe ôm bốc vác.
Và những hoàn cảnh để em có thể ở tại đó để cắt tóc cho mọi người.
Bình quân mỗi ngày tụi em sẽ cắt được 15.

Giờ chiều đến 7 giờ là tụi em về.
Còn buổi sáng thì 8 giờ tụi em đến 11 giờ.
Anh em còn trẻ này mà đã có những cái ý nghĩ là công việc làm rất tốt như này.
Tôi thấy là mình động viên anh em là cũng nên khuyến khích làm những nhiều hơn nữa.
Để cho những người nghèo được đỡ đần hơn xíu.
Chương trình này là.
Rất là hay.
Rất là nhân văn.
Bọn em nhận lại được niềm hạnh phúc và rất là vui.
Cắt tóc cho mọi người em cảm thấy lòng mình rất là vui.
Mỗi lần cắt xong là những khuôn mặt của các chú và các anh và các bác là nở một nụ cười thật là vui, là tụi em thấy thật là hạnh phúc.
Em chỉ muốn là các bạn trẻ có thật nhiều những hành động ý nghĩa và tốt đẹp như vậy để giúp đỡ những.
Các bác các chú cũng khó khăn.
Nói chung là quá đẹp, quá tuyệt vời, rất hài lòng.
Với những ai đến đây, điều họ nhận được không chỉ là những suất cắt tóc miễn phí. Nhiều hơn thế, đó là những niềm vui.
Đà Nẵng đang là những ngày hè nắng nóng.
Thế nhưng tại nơi này, không khí dường như dịu mát hơn rất nhiều.
Những hình ảnh ý nghĩa trong tiểu mục Sống đẹp vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi sáng ngày hôm nay.
xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn xin kính chào tạm biệt